Chiều 8 tháng 8 tại làng lụa Hội An, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức hội thảo ứng dụng khoa học công nghệ trong sản xuất dâu tằm, tơ lụa và văn hóa tơ lụa trong đời sống hiện đại.
Đây là sự kiện nằm trong chuỗi những hoạt động tại Festival Văn hóa Tơ lụa Thổ cẩm Việt Nam Thế giới lần thứ 5 năm 2019.
Tại hội thảo, nhiều chuyên gia cho rằng hiện nay nhu cầu tơ lụa và các sản phẩm từ ngành dâu tằm trên thế giới và trong nước ngày càng tăng theo nhịp độ phát triển kinh tế xã hội.
Người tiêu dùng có khuynh hướng sử dụng các sản phẩm may mặc tự nhiên, trong đó tơ tằm là một trong những sản phẩm ngày càng được ưa chuộng.
Nhu cầu sử dụng ngày càng tăng, trong khi đó nguồn cung cấp các sản phẩm tơ lụa có xu hướng giảm.
Đây là điều kiện thuận lợi, là cơ sở để xây dựng ngành dâu tằm trở thành ngành kinh tế quan trọng của đất nước.
Tuy nhiên cần có biện pháp hữu hiệu, chú ý tăng cường ứng dụng khoa học, công nghệ trong sản xuất dâu tằm, tơ lụa, nhất là chủ động được nguồn giống lai lưỡng hệ phục vụ cho bà con nông dân.